Thưa quý vị, theo Bộ Y tế cho biết là tổng số ca được điều trị khỏi từ trước đến nay là 92.738 bệnh nhân.
Và đến nay tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là mười ba hai trăm năm.
Và kể từ đầu dịch cho đến nay thì Việt Nam có tổng cộng là 255.748 ca covid mười chín.
Trong đó đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay là 251.753 ca.
Tại Hà Nội, riêng sáng nay ngày 14 tháng 8, Hà Nội ghi nhận thêm 2 ca covid mười chín.
Đều là các trường hợp F1 sống tại quận Ba Đình và quận Long Biên.
Và trong khi đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa thì quyết định thực hiện cách ly toàn xã hội.
Đối với toàn thành phố Nha Trang từ ngày 14 tháng 8 cho đến giờ ngày 20 tháng 8.
Thưa quý vị, tại Đà Nẵng, trước tình hình diễn biến dịch đang ngày càng diễn biến phức tạp.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng nhằm tập trung ngăn chặn, đẩy lùi tiến tới kiểm soát tốt dịch bệnh COVID-19.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã thống nhất chủ trương từ 8 giờ ngày 16 tháng 8 đến 8 giờ ngày 23 tháng 8.
Dừng tất cả các hoạt động trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Theo đó, từ 8 giờ ngày 16 tháng 8 đến 8 giờ ngày 23 tháng 8, người dân không được ra khỏi nhà.
Thực hiện nghiêm nguyên tắc ai ở đâu ở đó, nhà cách ly với nhà, cơ quan công sở đơn vị.
Giảm tối đa số lượng người làm việc.
Tại trụ sở, chỉ cử người ở lại làm những công việc thật sự cần thiết, trừ các lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Các doanh nghiệp sản xuất tại các khu công nghiệp và khu công nghệ cao được phép hoạt động và chỉ được tối đa 30% số lượng người lao động tại đơn vị.
Tất cả các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp phải đảm bảo tổ chức ba tại chỗ: làm việc tại chỗ, ăn uống tại chỗ, nghỉ ngơi tại chỗ.
Trong thời gian 7 ngày áp dụng biện pháp nêu trên, Sở Y tế xây dựng và triển khai kế hoạch lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 trên diện rộng.
Toàn thành phố để tìm ra và nhanh chóng đưa các bệnh nhân nhiễm Covid-19 ra khỏi cộng đồng.
Khẩn trương khoanh vùng, đánh giá chính xác về mức độ nguy cơ dịch bệnh theo từng khu vực quận huyện phường xã, thôn, tổ dân phố.
Để quyết định các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Thành phố đã chỉ đạo các ngành và địa phương xây dựng phương án cụ thể hiệu quả nhằm bảo đảm cung ứng lương thực, thực phẩm thiết yếu.
Cung ứng đến từng tổ dân phố, đến người dân cũng như có phương án hỗ trợ các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Người dân không tập trung đông người để mua sắm dự trữ quá nhiều, dễ có nguy cơ lây lan dịch bệnh cho chính mình và cộng đồng.
Trước tình hình dịch COVID-19 còn có diễn biến phức tạp, đến Chủ nhật ngày 15 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ công bố kế hoạch chính thức theo hướng tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Theo đó, tp hcm đặt ra mục tiêu đến ngày 15 tháng 9 sẽ kiểm soát được tình hình dịch bệnh với các tiêu chí cụ thể.
Theo tinh thần chỉ đạo của chính phủ, thành phố đang khẩn trương xây dựng kế hoạch thực hiện kiểm soát dịch bệnh.
Được biết dù các ca bệnh tại tp hcm đang đi ngang và có xu hướng giảm nhưng chưa bền vững.
Trong mười ngày trở lại đây, số trường hợp F được ghi nhận mỗi ngày đều ở mức 3 ca mỗi ngày.
Và được dự đoán là tiếp tục ở mức đó sau ngày 15 tháng 8.
Thưa quý vị, tính đến ngày hôm qua ngày 13 tháng 8, trên địa bàn huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk đã có

Các xã trên địa bàn huyện đã tích cực đi đầu cùng cả hệ thống chính trị vừa đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở, vừa góp sức phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ngay sau khi biết tin ở buôn Ea Mát, xã Hòa Đông, huyện Krông Pắc có ca nhiễm COVID-19.
Tất cả cán bộ công an xã Hòa Đông đã nhanh chóng phối hợp với các lực lượng chức năng phong tỏa khu vực có F.
Thần tốc truy vết các F1, F2 để cách ly, không để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Bên cạnh đó, công an xã còn tăng cường tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự.
Và tạo điều kiện cho nhân dân ở những thôn buôn không có dịch khẩn trương thu hoạch, tiêu thụ nông sản để đảm bảo phát triển kinh tế.
Ngay khi thực hiện cái ý kiến chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid của huyện và Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid của xã.
Thì công an cũng đã tham mưu 6 điểm chốt chặn, phân công lực lượng cùng với lại chính quyền địa phương.
Là phong tỏa tại buôn Ea Kmat 6 điểm và phân công anh em là trực tại chốt là 24/24.
Bên cạnh cái việc là động viên người dân là khai báo y tế một cách trung thực.
Thì lực lượng công an cũng đã kịp thời rà soát lại các trường hợp mà thông qua thông tin từ trường hợp F0.
Và kể cả những người biết việc về các trường hợp F0 này để rà soát các trường hợp F1 có tiếp xúc mà không khai báo.
Và các trường hợp F2 thì chúng tôi cũng đã phối hợp với lực lượng y tế là đưa 10 công dân tại địa phương F1 đấy là đưa đi cách ly tập trung.

với bảy mươi ca nhiễm covid mười chín ở nhiều xã trên địa bàn viện cà rông bắc
Do địa bàn rộng có nhiều đường ngang ngõ tắt giữa các thôn buôn.
Nên công an các xã đã cùng với lực lượng chức năng phải tổ chức phong tỏa, lập nhiều chốt chặn.
Kiểm soát ngày đêm và đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để tuyên truyền hướng dẫn nhân dân phòng chống dịch.
Trong thời gian mà chống dịch, vừa phòng chống dịch tại buôn Ea Kmat thì lực lượng chức năng của công an.
Như công an xã rồi công an huyện tăng cường về các anh.
Hầu hết các anh phân cho các chốt, các anh đi làm công tác tuyên truyền và chốt.
Để đảm bảo cái an ninh trật tự cũng như đảm bảo về cái công tác phòng chống dịch.
Qua đó rồi chúng tôi cũng thường xuyên thăm hỏi, xuống đôn đốc rồi động viên anh em để đẩy lùi dịch bệnh.
Qua đó các anh cũng tạo điều kiện giúp địa phương rà soát lại các cái hộ dân mà đặc biệt khó khăn.
Từ đó chúng tôi hỗ trợ lương thực thực phẩm thiết yếu cho họ.
Để họ qua đó rồi họ vừa chống dịch vừa không để người dân mình thiếu ăn.
Ngay sau khi nắm được F0 thì mình cùng với lực lượng công an là mình rà soát lại những cái trường hợp mà tiếp xúc gần.
Xong rồi truy vết những trường hợp đó mình khám sàng lọc lại với mình cho test với là cách ly tại nhà.
Hướng dẫn là theo dõi sức khỏe.
Tuy rất vất vả trong những ngày phòng chống dịch nhưng mà trạm y tế đã phối hợp với ban chỉ đạo.
Với lực lượng công an thì đã phối hợp rất là tốt và đã rất cố gắng để thực hiện tốt nhiệm vụ.
Với sự nỗ lực cố gắng ngày đêm của lực lượng công an xã.
Cùng cả hệ thống chính trị và nhân dân.
Tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn huyện Crong Park sẽ sớm được kiểm soát.
Để cuộc sống trở lại bình thường.
Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trần Thị Tuyền, 42 tuổi.
Trú tại ấp Hòa Hưng 1, xã Hòa Lạc, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Theo thông tin vào khoảng 16 h 5 ngày 3 tháng 8.
Tổ tuần tra kiểm soát cụm số 4 phường huyện Phú Tân.
Đang trên đường tuần tra xử lý các trường hợp vi phạm theo chỉ thị mười sáu.
Đến khu vực ấp Hòa Hưng 1 xã Hòa Lạc huyện Phú Tân.
Thì phát hiện ông Nguyễn Phú Cường, 50 tuổi, cư.
Trú tại tổ 8 ấp Hòa Hưng 1 xã Hòa Lạc.
Điều khiển xe mô tô chạy theo hướng Hòa Lạc Phú Hiệp.
Nên yêu cầu dừng phương tiện.
Tại đây ông Cường không đưa ra được lý do chính đáng ra khỏi nhà.
Nên tổ tuần tra tiến hành lập biên bản xử lý vi phạm về hành vi ra đường.
Khi không thật sự cần thiết.
Lúc này vợ của ông Cường là bà Trần Thị Tuyền.
Đi đến nơi, lực lượng công an lập biên bản dùng lời lẽ thô tục chửi tổ tuần tra.
Mặc dù được lực lượng chức năng giải thích.
Nhưng bà Tuyền vẫn tiếp tục có những lời lẽ thô tục.
Tổ công tác đã yêu cầu cưỡng chế đưa bà Tuyền về trụ sở công an xã làm việc.
Thì bà Tuyền xông đến đánh một công an viên.
Mặc dù chưa lấy mẫu xét nghiệm RT PCR.
Nhưng lái xe vẫn có phiếu xét nghiệm kết quả âm tính.
Để đi qua chốt kiểm dịch.
Vụ việc vừa được tổ công tác tại chốt kiểm dịch covid mười chín số 1.
Ga Dụ Nghĩa, đường 5, thành phố Hải Phòng phát hiện và xử lý.
Hồi 10 giờ ngày 13 tháng 8.
Tại chốt kiểm dịch COVID-19 số 1.
Ga Dụ Nghĩa, đường 5, thành phố Hải Phòng.
Tổ công tác phòng chống dịch phát hiện phiếu trả lời kết quả xét nghiệm RT-PCR.
Của lái xe Dương Văn Dũng, 24 tuổi.
Địa chỉ thường trú tại Phủ Linh, Sóc Sơn, Hà Nội.
Là lái xe của công ty cổ phần thương mại vận tải PG.
Địa chỉ số 6 tổ 7 thị trấn Sóc Sơn, Hà Nội.
do trung tâm chuẩn đoán thú y trung ương cấp ngày mười hai tháng tám năm hai nghìn hai mươi một
Năm 2021 có.
Dấu hiệu giả mạo. Qua kiểm tra, khai thác thông tin, lái xe Dương Văn Dũng đã thừa nhận.
Doanh nghiệp đưa phiếu xét nghiệm để qua chốt kiểm soát.
Chứ bản thân lái xe chưa lấy mẫu xét nghiệm PCR.
Tổ công tác đã lập biên bản và bàn giao cho công an huyện An Dương thụ lý giải quyết.
Tại thành phố Đà Nẵng, tổ kiểm soát của phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê đã.
Phát hiện và ngăn chặn kịp thời một nam thanh niên.
Trú trên địa bàn vi phạm quy định phòng chống dịch.
Cụ thể, vào sáng ngày 11 tháng 8, nam thanh niên trên đã dùng giấy đi đường.
Được cấp cho người nhà scan thành một bản khác và ghi tên mình.
Để đi giao thực phẩm tại chợ không đúng thời gian được đăng ký.
Khi bị chốt kiểm soát của phường Thanh Khê Đông kiểm tra và phát hiện.
Nam thanh niên mới thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Đáng nói hơn, trước đó, người này đã bị
Kiểm soát dịch nhắc nhở dùng giấy đi đường sai quy định và tịch thu.
nhưng vẫn tái phạm. Hiện công an phường đã hoàn tất hồ sơ.
Đề xuất xử phạt vi phạm hành chính về hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Tại Điện Biên, hai đối tượng vừa bị công an tỉnh Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng.
Phá thành công chuyên án bắt và thu giữ 98 bánh heroin.
Cụ thể vào hồi 1 h 30 phút ngày 13 tháng 8.
Tại bản Nậm Khăn, xã Nậm Khăn, huyện Nậm Pồ.
Tỉnh Điện Biên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên.
Chủ trì phối hợp với công an huyện Nậm Pồ, Mường Trà, thị xã Mường Lay.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh, lực lượng bộ đội biên phòng.
Phòng 5 Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Bộ Công an.
Phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt quả tang Vàng A Súa sinh năm 1988.
Trú tại bản Phi Lĩnh 2, xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 98 bánh heroin, khối lượng 34,3 kg.
Một xe ô tô bán tải Hilux.
Hai xe máy, hai điện thoại di động.
Cùng một số tài liệu khác có liên quan.
Đấu tranh mở rộng chuyên án vào sáng cùng ngày.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên.
Tiếp tục bắt khẩn cấp đối tượng Sùng A Hòa sinh năm 1988.
Trú tại bản Làng Dung, xã Ma Thì Hồ, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Vận chuyển thuê số ma túy trên với tiền công là 300 triệu đồng.
Từ một người không rõ danh tính vào Điện Biên.
Và đang vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ.
Vào sáng ngày 14 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đã ký hai quyết định khởi tố bị can về tội.
Vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Và vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Đối với bị can Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường.
Sinh năm 1969, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Với vai trò cầm đầu.
Trước đó, Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường.
Đã bị khởi tố và bắt tạm giam về tội.
Vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Liên quan đến vụ vận chuyển trái phép 51 kg vàng.
Điều tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Còn xác định Nguyễn Thị Kim Hạnh cầm đầu hai vụ án khác.
Cụ thể là vận chuyển trái phép 470 usd từ Campuchia về Việt Nam.
Và vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
với hơn một ba trăm linh bao đường cát
300 bao đường cát.
Và hơn 100 bao hàng hóa như giày, túi sách, quần áo.
Từ Campuchia về Việt Nam để bán kiếm lời và thu lợi bất chính.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, lợi dụng thời điểm hiện nay.
Dịch bệnh đang có diễn biến phức tạp.
Nhiều người dân có tâm lý e ngại đến khám chữa bệnh.
Tại các bệnh viện và cơ sở y tế.
Đối tượng Phan Đức Huy dù không có bằng cấp.
Nhưng vẫn tự nhận là bác sĩ chuyên điều trị xương khớp.
Và cùng đồng phạm đã lừa đảo bán thuốc đông y cho nạn nhân.
Chiếm đoạt với số tiền hơn 1 tỷ đồng.
đầu tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một
Qua mối quan hệ xã hội, Phan Đức Huy sinh năm 2000.
Biết được nạn nhân đang có bệnh xương khớp.
Và ngại đến bệnh viện do lo sợ dịch bệnh phức tạp.
Huy đã tự nhận là bác sĩ chuyên điều trị xương khớp.
Và chỉ cần tả bệnh là có thể bốc thuốc.
Nhận thấy nạn nhân quá cả tin và sẵn tiền.
Huy tiếp tục nảy sinh ý định lừa đảo.
Huy đưa ra thông tin không có thật về việc.
Nạn nhân được Bộ Y tế và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Hỗ trợ bảo hiểm lên đến 500 triệu đồng.
Từ việc mua liệu trình thuốc đông y điều trị xương khớp.
Huy hướng dẫn nhiều lần chuyển tiền mặt.
Để sớm được giải quyết khoản tiền bảo hiểm.

về việc nạn nhân được tặng một căn trung cư
Tế. Huy vẫn chưa dừng lại.
Tiếp tục tung thông tin giả về việc nạn nhân được tặng một căn chung cư ở.
Khu vực Gia Lâm với giá 1,5 tỷ đồng.
Để sớm nhận được nhà.
Huy yêu cầu nạn nhân phải chuyển tiền cho Huy.
Để lo giấy tờ.
Để thực hiện hành vi lừa đảo này.
Huy đã rủ thêm đồng phạm là Phạm Minh Hiếu.
Sinh năm 1998.
Trú tại phường Sài Đồng, quận Long Biên cùng tham gia.
Với vai trò người giúp sức.
Hiếu đã nhiều lần trực tiếp đến nhận tiền từ nạn nhân.
Khoảng 600 triệu đồng.
Về thủ đoạn của các đối tượng.
Trong cái vụ án này.
Thì các đối tượng nhắm đến.
Những cái người già.
Không có cái hiểu biết.
Trong cái công nghệ.
Thì các đối tượng sử dụng.
Cái mạng internet.
Sau đó thì tải các cái văn bản mẫu.
Của Bộ Y tế hay của Bệnh viện Đại học Y.
Sau đó chỉnh sửa, soạn thảo văn bản.
Và gửi qua Zalo cho nạn nhân.
Để lấy cái lòng tin của nạn nhân.
Thế khi mà nạn nhân tin rồi.
Các thứ thì các đối tượng sẽ yêu cầu nạn nhân.
Trung tuần tháng 7, Hiếu gọi điện cho nạn nhân.
Yêu cầu chuẩn bị.
150 triệu đồng tiền đợt cuối.
Để nhận căn hộ trung cư.
Lúc này nạn nhân mới nhận ra mình bị lừa.
Và đến trình báo cơ quan công an.
Thông qua cái vụ án này thì cơ quan điều tra.
Chúng tôi cũng khuyến cáo đến những người dân.
Đặc biệt là những người lớn tuổi.
Tránh trường hợp nghe đồn đoán hay nghe đồn thổi.
Về một cái bác sĩ đông y nào đó.
Hay là một cái cơ sở đông y nào đó.
Có thể chữa trị được.
Sau đó thì không thông qua thăm khám chữa bệnh.
Mà lại bỏ tiền ra để mua những cái đông y đấy.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy.
Hiện nay tội phạm đang có xu hướng.
Lợi dụng dịch bệnh covid mười chín.
Có diễn biến phức tạp.
Để thực hiện nhiều hình thức lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản với những thủ đoạn khó lường.
Do vậy, người dân cần tỉnh táo.
Và nêu cao tinh thần cảnh giác.